Cơ quan công an vào ngày 20 tháng 1 năm 2011, đối tượng Nguyễn Thanh Điền sinh năm 1977, trú tại xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, lợi dụng chức vụ là thủ quỹ đã chiếm đoạt toàn bộ số tiền lương của giáo viên trong trường tiểu học xã Long Điền Đông Ca, huyện Đông Hải với số tiền trên 200 triệu đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương. Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh truy nã đặc biệt đối với Nguyễn Thanh Điền về hành vi tham ô tài sản. Trong thời gian bỏ trốn, Nguyễn Thanh Điền làm công nhân tại tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh cho đến khi bị lực lượng công an bắt giữ. Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Tưởng, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Bình, thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Bằng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại xã Kỳ Sơn, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải. Và đối tượng Phan Văn Thành, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, cũng phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai về hai tội danh sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.